sau nhiều trận mưa lụn lớn tháng bảy năm hai nghìn mười sáu trụ giữa của cầu đã bị gãy

tuy nhiên những ngày qua mưa lớn kéo dài lụn kéo về đã cuốn trôi đường tránh khiến việc đi lại của người dân ở đây gặp rất nhiều khó khăn
Phố Tuyên Quang vào chiều ngày 6 tháng 7 đạt mực nước xấp xỉ 21,7 m, dưới báo động 1 là 0,3 m. Do chịu ảnh hưởng của nhiều trận bão và mưa lớn trên cầu Si tại xã Thiện Kế, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang đã bị gãy, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc đi lại, học tập của các em học sinh và giao thương buôn bán của người dân trong vùng. Cây cầu Si được xây dựng từ năm 2001, sau nhiều trận mưa lũ lớn, tháng 7 năm 2016, trụ giữa của cầu đã bị gãy.
Trước tình hình đó, chính quyền xã Thiện Kế đã đặt biển cảnh báo nguy hiểm tại hai bên đầu cầu và làm đường tránh tạm để người dân qua suối.
Tuy nhiên, những ngày qua mưa lớn kéo dài, lũ ống kéo về đã cuốn trôi đường tránh, khiến việc đi lại của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn. Lúc nó giờ bị lũ nó phá đi, cảm dân tình đi lại cảm thấy rất là bức xúc, bởi vì là cái vấn đề của mình là mùa cấy hái cánh đồng tất ở ngoài này, vận chuyển tất cả lúa má này nọ nó khó lắm, khổ sở lắm anh ạ, không phải là đơn giản đâu. Gọi như là hầu như là cũng có một số trẻ em phải nghỉ học vì vấn đề là có nước lũ là không thể đi qua được. Trước hết là ảnh hưởng là người dân đi lại rất là khó, trẻ con cứ đang ngã bao nhiêu lần là xe máy không đi lại được, công nhân đi lại đi làm thuê ở dưới Bá Thiện tức là về không về được, toàn phải đi đường vòng đường tránh.
Cây cầu Si nằm trên tuyến đường liên xã nối các xã Hợp Hòa, Thiện Kế, Ninh Lai và xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương.
Với tổng chiều dài gần 20 km.
Tuyến đường này do hạt quản lý giao thông huyện Sơn Dương quản lý.
Kinh phí duy tu bảo dưỡng hàng năm chỉ có 18 triệu đồng một km.
nên không đáp ứng được nhu cầu sửa chữa.
Do đó cây cầu si đã bị gãy trục giữa gần một năm nhưng vẫn chưa được khắc phục.
Phương án tạm thời đang được Ủy ban Nhân dân xã Thiện Kế triển khai.
Là đổ một lớp đất đá lên mặt cầu để người dân đi lại tạm thời.
Cầu Si bị sập thì chúng tôi đã kịp thời báo cáo Ủy ban huyện.
Và thực hiện các biện pháp là cắm các biển báo cảnh báo nguy hiểm.
Và tổ chức khắc phục tạm thời để cho nhân dân đi lại.
Huyện sẽ hỗ trợ cái kinh phí để mua ống cống và một số cái rọ thép.
Hiện nay chúng tôi đang tiếp tục là khắc phục làm cái đường tránh tạm thời.
Chính quyền và nhân dân xã Thiện Kế rất mong các cấp chính quyền địa phương.
Và các bộ ban ngành xem xét sớm đầu tư xây dựng cây cầu mới.
Để việc đi lại giao thương được thuận lợi.
Các em học sinh trong vùng đi học qua suối được an toàn mỗi khi mùa mưa lũ về.

Còn nằm trong EU. Chỉ khi nào hai bên đạt được tiến bộ nhất định về vấn đề này, EU mới cân nhắc đến những yêu cầu về quan hệ tương lai giữa Anh và châu Âu. Sau 2 ngày nhóm họp tại thủ đô Astana của Kazakhstan, các bên tham gia vòng đàm phán quốc tế lần thứ 5 về Syria đã không thể tìm được tiếng nói chung liên quan tới thỏa thuận chi tiết về kế hoạch thiết lập 4 vùng giảm căng thẳng tại quốc gia Trung Đông này. Các bên đã nhất trí tiếp tục thảo luận tại vòng đàm phán tiếp theo.
Mặc dù các phe nhóm đối lập đã đồng ý thành lập các khu vực tránh leo thang bạo lực.
Song kết thúc vòng đàm phán thứ năm, đại diện các nước bảo trợ là Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran.
Lại không thể thống nhất được cơ chế thành lập các khu vực giảm căng thẳng ở Syri.
Cụ thể là ở các tỉnh Idlib, phía bắc thành phố Homs, phía đông Ghouta và ở miền nam Syria.
Phái đoàn Thổ Nhĩ Kỳ đã không đồng ý ký kết các thỏa thuận về hai khu vực chống leo thang đầu tiên.
Và chuyển việc giải quyết vấn đề này sang vòng đàm phán tiếp theo.
Một kết quả tích cực duy nhất trong vòng đàm phán thứ năm này là các bên đã thông qua việc thành lập nhóm làm việc chung.
Có nhiệm vụ xác định các khu vực tránh leo thang cũng như soạn thảo các điều kiện để thành lập các khu vực đó.
Trong khi đó tại Iraq, hiện có khoảng 15 đến 20 người dân thường mắc kẹt.
Tại một số khu vực mà tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đang chiếm giữ trong thành phố cổ thuộc thành phố Mosul của Iraq.
Điều phối viên nhân đạo của Liên Hợp Quốc, bà Liz Grant đánh giá số dân thường mắc kẹt trong thành phố Mosul của Iraq.
Đang ở trong tình cảnh đặc biệt nguy hiểm khi họ phải đối mặt với bom đạn hàng ngày và sinh hoạt trong điều kiện thiếu thốn khó khăn.
Con số thống kê trên được công bố trong bối cảnh các lực lượng Iraq đang đẩy nhanh chiến dịch đánh chiếm lại toàn bộ thành phố Mosul.
Nơi IS từng tuyên bố là căn cứ địa của nhóm này tại Iraq từ năm 2000.
Lực lượng an ninh và quân đội Iraq dự đoán quân chính phủ với sự hỗ trợ của không quân Mỹ có thể giành chiến thắng cuối cùng tại Mosul trong tuần này.
Tuy nhiên, chiến dịch sẽ gặp khó khăn do IS có thể lợi dụng dân thường làm lá chắn sống.
Một báo cáo của Liên Hợp Quốc cho biết chiến tranh và xung đột đã khiến khoảng 900.000 người dân ở Mosul phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Trong đó hơn 1 phần 3 sống tại các trại trú tạm bên ngoài thành phố.
Theo số liệu thống kê mới nhất của Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản.
Tính đến đầu năm 2017, dân số nước này đã giảm với tốc độ nhanh nhất trong lịch sử.
Kể từ khi cuộc điều tra dân số được bắt đầu vào năm một nghìn chín trăm.
Đồng thời làm tăng thêm thách thức trong vấn đề nhân khẩu học đối với vấn đề tăng trưởng kinh tế.
Theo thống kê, dân số Nhật Bản hiện đang ở mức khoảng hơn 125 triệu người.
Giảm hơn 300.000 người so với một năm trước đó và là năm giảm dân số thứ 8.
Liên tiếp của Nhật Bản.
Cụ thể, số trẻ được sinh ra trong năm nay giảm 2,9% so với năm ngoái, xuống còn gần 10.000.
Mức thấp nhất kể từ khi dữ liệu này được thống kê và so sánh kể từ năm 1974.
Những người có độ tuổi từ 65 tuổi trở lên chiếm 27,2%, tỷ lệ cao nhất trong tổng dân số Nhật Bản.
Trong khi đó, tỷ lệ của những người từ 14 tuổi trở xuống lại giảm xuống ở mức thấp kỷ lục là 12,5.
Những số liệu thống kê này có thể sẽ tạo thêm áp lực đối với chính phủ của Thủ tướng Shinzo Abe.
Trong bối cảnh nước này đang cố gắng mạnh mẽ nhằm làm chậm sự suy giảm dân số.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.